Tại trạm thu phí Bàn Thạch, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, thuộc dự án BOT xây dựng hầm đường bộ qua đèo Cả, đặt tại km 1298+500 trên quốc lộ 1, đã thực hiện giảm 100% giá vé cho một số loại xe.
Theo đó, phương tiện được giảm 100% giá vé là xe loại 1, gồm ô tô dưới 12 ghế ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn của xã An Dân, huyện Tuy An và phường Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vì thuộc vùng phụ cận với trạm thu phí.
Các loại xe buýt vận tải khách công cộng, xe vệ sinh môi trường và xe công vụ thuộc cơ quan nhà nước của huyện Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Chung của Bộ Giao thông Vận tải xin Chính phủ là miễn phí cho toàn bộ xe dưới 12 chỗ, xe tải dưới tải trọng dưới 2 tấn và các loại xe công cộng cũng như xe điều hành của các huyện liên quan đến trạm thu phí là giảm 100% giá vé.
Có phát sinh xe thì sở sẽ làm báo cáo tổng cục cũng như là những nhà đầu tư để có cái điều chỉnh bổ sung kịp thời.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, trong trường hợp có sự thay đổi sẽ phối hợp với các địa phương kịp điều chỉnh.
Đồng thời báo cáo Tổng cục Đường bộ Việt Nam và nhà đầu tư điều chỉnh bổ sung cho các đối tượng khác có phương tiện qua trạm thu phí này.